Qua quá trình điều tra, cơ quan công an đã phát hiện Tâm đã thực hiện hành vi lừa đảo bà Trần Thị Cúc.
Ở 79B Ama Khê, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk, số tiền 300 triệu đồng.
Với bà Cúc thì Tâm giới thiệu là Cục trưởng Cục An ninh Tây Bắc, Bộ Công an và có quen biết rộng.
Tháng 11 năm 2018, bà Cúc đã nhờ Tâm đòi nợ số tiền 5 tỷ đồng mà con trai bà Cúc bị lừa khi mua bán đất.
Tâm đồng ý và yêu cầu bà Cúc chuyển vào tài khoản của mình 300 triệu đồng để đi nhờ lo việc.
Tâm đã dùng toàn bộ số tiền này vào mục đích cá nhân.
Ngày 2 tháng 2 năm 2020, bà Cúc sau nhiều lần đòi tiền không được.
Bà Cúc đã làm đơn tố cáo Đào Thị Thanh Tâm lên cơ quan công an.
Thì trong quá trình điều tra, chúng tôi xác định là bị can đã có hành vi là giả mạo chức vụ cấp bậc để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thì đây cũng không phải là cái phương thức thủ đoạn mới.
Tuy nhiên là chúng tôi đánh giá thì bị can.
Đã thực hiện hành vi giả mạo cấp bậc chức vụ đối với nhiều người.
Thời gian tới thì chúng tôi mong những ai là bị hại của bị can Đào Thanh Tâm cùng với cái phương thức thủ đoạn như trên.
Thì liên hệ với cơ quan điều tra công an tỉnh Đắk Lắk để chúng tôi tiếp nhận và thụ lý theo quy định của pháp luật.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, tạm giam Đào Thanh Tâm.
Để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Và.
Điều tra làm rõ toàn bộ vụ án, đề nghị những ai là bị hại của đối tượng Đào Thanh Tâm.
Thì liên hệ trình báo với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk.
Địa chỉ 58 Nguyễn Tất Thành, thành phố Buôn Ma Thuột để được hướng dẫn giải quyết.
Từ tối 12 đến sáng ngày 13 tháng 2, trên mạng xã hội xuất hiện một văn bản giả mạo của.
Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hcm về việc kéo dài thời gian nghỉ học để phòng tránh dịch COVID-19.
Theo nội dung văn bản giả mạo, học sinh các cấp học trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh được nghỉ học.
Từ ngày 3 tháng 2 đến ngày 21 tháng 2, đồng thời đồng nghĩa với thời gian nghỉ học được kéo dài thêm một tuần nữa.
Tuy nhiên, văn bản này không có con dấu và chữ ký của lãnh đạo sở, khiến không ít phụ huynh hoang mang lo lắng.
Liên quan đến văn bản này, đại diện lãnh đạo Sở Giáo dục và Đào tạo Tp Hcm khẳng định.
Đây là văn bản giả mạo, đăng tải thông tin không đúng sự thật.
Văn phòng Ubnd tp Hcm đã có công văn gửi Công an thành phố, Sở Giáo dục và Đào tạo.
Sở Thông tin và Truyền thông yêu cầu cơ quan công an phối hợp với hai đơn vị nói trên.
Làm rõ sự việc và xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Chiều ngày 13 tháng 2, Cục Quản lý Thị trường Hà Nội phối hợp Phòng An ninh mạng và Phòng chống sử dụng công nghệ cao.
Và công an quận Đống Đa đều thuộc công an Hà Nội phát hiện một cơ sở sản xuất khẩu trang.
Nằm tại huyện Thường Tín, Hà Nội có nguyên liệu không đủ tiêu chuẩn.
Kiểm tra cơ sở sản xuất của công ty trách nhiệm hữu hạn Việt Hàn.
Trụ sở tại thôn Khôn Thôn, xã Minh Cương, huyện Thường Tín, Hà Nội.
Lực lượng quản lý thị trường Hà Nội đã thu giữ nhiều hộp khẩu trang kháng khuẩn.
Mà lớp vải kháng khuẩn lại được làm bằng giấy ăn do hết nguyên liệu.
Lớp giấy này dùng làm lớp lót ở giữa với khẩu trang y tế thật là lớp kháng khuẩn không bị tan trong nước.
Tại thời điểm kiểm tra, nguyên liệu của nhà kho của công ty lại không đảm bảo vệ sinh.
Nhiều nguyên liệu chưa chứng minh được nguồn gốc xuất xứ.
Lực lượng chức năng đã tạm thời thu giữ hơn 18.000 chiếc khẩu trang và một số nguyên liệu không đủ tiêu chuẩn chất lượng. Cơ sở như này thì chúng tôi là xác định đây là cơ sở sản xuất từ đầu đầu vào gốc của sản phẩm, sau đó đưa ra thị trường nào. Sau đây chúng tôi sẽ xem tất cả là cái quy trình của đơn vị này cung cấp cho những đơn vị nào, đã bán đến đâu và sẽ thông tin cho người tiêu dùng để người ta giám sát xem là những cái chất lượng cũ của người ta có đảm.
Không hoặc là chất lượng mới như vi phạm hôm nay thì như thế nào để xem xác định cái số lượng như nào để đánh giá xem sự vi phạm của người ta. Ngoài khẩu trang y tế dùng một lần, cơ sở này còn sản xuất nhiều mặt hàng khẩu trang.
Hiện đang bán chạy trên thị trường như khẩu trang 3M, N95.
Những sản phẩm này được cơ quan chức năng sẽ đưa đi giám định về tiêu chuẩn chất lượng.
Và xử lý theo quy định của pháp luật.
Trong tâm bão dịch Covid-19 đang lây lan rộng ở nhiều nước trên thế giới.
Thì nhu cầu sử dụng khẩu trang của người dân đã tăng gấp đôi, gấp 3 lần so với ngày thường.
Điều này cho thấy ý thức phòng ngừa bảo vệ sức khỏe của chính bản thân.
Gia đình và cộng đồng đang được chú trọng.
Tuy nhiên vẫn còn một bộ phận người dân thiếu ý thức sau khi sử dụng khẩu trang.
Đã vứt bừa bãi nơi công cộng, không chỉ gây ô nhiễm môi trường.
Mà còn tiềm ẩn nguy cơ lây lan dịch bệnh. Ghi nhận của phóng viên tại thành phố Đà Nẵng.
Những ngày này, thật không khó để bắt gặp hình ảnh những chiếc khẩu trang đã qua sử dụng.
Vứt bừa bãi khắp nơi.
Từ lòng đường đến vỉa hè, trong gốc cây hay đến các địa điểm công cộng đều có rác khẩu trang.
Không ai khác, những người công nhân vệ sinh môi trường như chị Dư Thị Bé đều nhận thấy sự gia tăng.
Mỗi ngày của loại rác này.
Một loại rác đặc trưng trong mùa phòng chống dịch Covid-19. Người thường thì ít thấy lắm. Họ chỉ ngày thường họ chỉ dùng khẩu trang vải hàng ngày thôi, ít có người mà dùng khẩu trang y tế. Nhưng mà hiện bây giờ là rất nhiều. Nhưng mà họ dục đồng đao.
Theo các chuyên gia y tế, virus gây bệnh có thể tồn tại trong môi trường bên ngoài.
Và đặc biệt là lưu lại trên khẩu trang của người có bệnh.
Do đó, những vật dụng này không nên được loại bỏ một cách ngẫu nhiên như rác thải thông thường.
Mà cần phải được xử lý theo quy trình. Khẩu trang á mà khi đã dùng qua rồi á thì tất nhiên mỗi người chúng ta không.
Biết được ai là người người bị bệnh hay không người bệnh, hoặc là có những cái tiềm ẩn, có những cái loại virus vi khuẩn ở trong cơ thể.
Nó sẽ thải ra trong đó và những người xung quanh có thể bị hít vào mà gây nhiễm bệnh.
Với khẩu trang hiện nay chúng tôi nhắc nhở công nhân là nếu như có khẩu trang rơi vãi trên đường.
Thì cách tốt nhất là không chạm vào khẩu trang, tức là quét dọn.
Sau đó là đưa vào cái kỳ để hốt vào trong và đưa vào thùng rác.
Không chạm trực tiếp vào khẩu trang.
Còn đối với người dân chúng tôi cũng mong muốn là coi như là nếu như là.
Thì mình nên dùng khẩu trang vải và giặt hàng ngày.
Còn nếu dùng khẩu trang y tế thì cũng nên theo quy định.
Tức là dùng xong rồi thì là phải kiếm cái thùng rác để bỏ vào.
Hoặc là đem về rồi là mình bỏ gọn vào trong bao ni lông.
Mình cột lại đưa vào trong đó sinh hoạt.
Để kiểm soát tốt tình trạng dịch bệnh do Covid-19 gây ra.
Mới đây, Sở Tài nguyên Môi trường thành phố Đà Nẵng khuyến cáo người dân và du khách.
Nên vứt khẩu trang y tế theo đúng quy định.
Ban hành phương án thu gom, đổ rác, san gạt, tăng tần suất phun khử trùng.
Tiêu độc hàng ngày tại bãi rác Khánh Sơn.
Đồng thời yêu cầu người lao động phải dừng hẳn việc nhặt rác tại đây.
Trong thời gian xảy ra dịch bệnh để tránh nguy cơ lây nhiễm. Quý vị đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới và ngay sau đây chúng ta sẽ cùng điểm qua.
Một số nội dung đáng chú ý trên các báo số ra sáng nay với phần trình bày của biên tập viên Nam Hà. Vâng, xin cảm ơn chị Hiền Minh. Trên báo Kinh tế và Đô thị ngày hôm nay có bài viết với nhan đề.
Không để dịch cúm gia cầm lan rộng.
Theo đó, từ đầu năm đến nay, cả nước đã xuất hiện 10 ổ dịch cúm gia cầm.
Do chủng virus cúm Ah5N6 gây ra, buộc phải tiêu hủy hàng chục nghìn con gia cầm.
Trước tình hình này, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Xuân Cường.
Chỉ đạo các bộ ngành cùng với chính quyền địa phương triển khai quyết liệt.
Đồng bộ các giải pháp phòng chống, dập tắt ngay các ổ dịch này.
Song song với đó, các địa phương hướng dẫn người dân chủ động tái đàn.
Để đảm bảo nhu cầu thị trường.
Tuy nhiên, việc tái đàn phải đảm bảo ba nguyên tắc.
Thứ nhất là đảm bảo an toàn dịch bệnh, an toàn sinh học.
Thứ hai là cân đối cung cầu.
Và thứ ba là đảm bảo an sinh xã hội.
Tuần tới, các doanh nghiệp phải giảm giá thịt lợn xuống dưới 75.000 đồng một cân.
Nếu như không điều chỉnh sẽ căn cứ theo luật định để yêu cầu doanh nghiệp.
Giảm giá thịt lợn xuống ở mức hợp lý.
Đây là thông tin được đăng tải trên báo Tuổi Trẻ Online số ra ngày hôm nay.
Lãnh đạo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết.
Thủ tướng Chính phủ đã có chỉ đạo phải giảm giá thịt lợn về mức bình thường.
Như trước khi xảy ra dịch.
Tuy nhiên đến nay giá thịt lợn vẫn duy trì kéo dài ở mức quá cao.
Vì vậy trong tuần tới, Bộ kêu gọi đề nghị các doanh nghiệp lớn cùng nhau giảm giá.
Kéo mức giá xuống ít nhất ở mức 75.000 đồng một cân.
Nếu như các doanh nghiệp không thực hiện, trong tuần tiếp theo.
Các cơ quan chức năng sẽ chuyển sang việc yêu cầu các doanh nghiệp phải thực hiện giảm giá.
Còn trên báo Công an Nhân dân số ra ngày hôm nay đăng tải bài viết với nhan đề.
Đó là tuyển sinh đại học năm 2020 sẽ có chế tài chặt chẽ hơn đối với các trường hợp vi phạm.
Nội dung bài viết đề cập một số điểm mới trong dự thảo về quy chế tuyển sinh năm 2020.
Của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Theo đó sẽ tích hợp các nội dung điều chỉnh tuyển sinh đào tạo chính quy.
Vừa học vừa làm.
Văn bằng hai vào cùng một quy chế tuyển sinh trình độ đại học, cao đẳng.
Ngành giáo dục mầm non để dễ tra cứu áp dụng.
Đặc biệt sẽ có quy định chế tài chặt chẽ đối với các trường hợp vi phạm.
Đối với cán bộ, công chức, người lao động và thí sinh vi phạm.
Đặc biệt là thí sinh gian lận liên quan đến gian lận trong thi tuyển sinh.
Để nâng cao tính tuân thủ pháp luật trong điều kiện tự chủ đại học.
trong phần tiếp theo của chương trình hà nội mở thêm từ hai mươi năm đến ba mươi tuyến xe buýt trong năm hai nghìn hai mươi
Đáp ứng được từ 20 cho đến 25% nhu cầu đi lại của người dân, trong đó thì xe buýt vẫn là lực lượng chủ đạo.
Và trong năm nay, thành phố Hà Nội sẽ mở thêm tuyến buýt mới từ 25 cho đến 30 tuyến.
Để đạt được hiệu quả vận hành, thành phố sẽ nghiên cứu triển khai tổ chức làn đường ưu tiên.
Dành cho xe buýt trên một số tuyến trục chính đủ điều kiện.
Phần lớn các tuyến phố của thủ đô Hà Nội, việc tổ chức giao thông theo hình thức hỗn hợp.
Xe máy chung làn với ô tô, xe buýt. Trong khi làn đường dành riêng cho xe buýt gần như là không có.
Theo khảo sát, một trong những tuyến đường đủ điều kiện để tổ chức làn ưu tiên cho xe buýt là tuyến đường Nguyễn Trãi, Hà Đông.
Cái đường ngang đấy lại là nối liền với các khu vực dân cư, mật độ dân số rất đông.
Cho nên cái lượng người ra vào các cái ngã tư đó là rất đông, thiếu những cái điều kiện vật chất để thực hiện cái đó.
Đặc biệt là trên cái con đường Nguyễn Trãi và các tuyến đường khác nữa, nhiều đường ngang đều tắc và mật độ dân cư.
Rất cao và phương tiện cắt ngang rất nhiều thì giải quyết vấn đề kỹ thuật như thế nào?
Ưu tiên phương tiện giao thông công cộng thì bao gồm là ưu tiên về phương tiện, ưu tiên về cơ sở hạ tầng.
Ưu tiên về chính sách, ưu tiên về tài chính, ưu tiên về cả cái kết nối và những cái sự chú ý của toàn xã hội về cái sự ưu tiên đấy.
Chứ nếu mà chúng ta mồm nói ưu tiên, trong khi đó chúng ta vẫn cứ thích cái tiện của cái cá nhân ấy, thì đấy chỉ là những khẩu hiệu đầu lưỡi và không bao giờ hiện thực được.
Song theo các chuyên gia giao thông, tuyến đường này nhiều điểm giao cắt, do vậy nếu không tính toán kỹ lưỡng sẽ dẫn đến xung đột giao thông.
Chúng ta phải xem những cái điều kiện cụ thể của thành phố Hà Nội, cái mặt bằng của thành phố Hà Nội.
Cái mật độ dân cư của thành phố Hà Nội, các phương tiện đi lại thế này, các cái giờ cao điểm thì giải quyết cái chống ùn tắc trên các cái tuyến đường đó như thế nào.
Để cho xe buýt chạy cho nó tốt hơn và người đi được nhanh hơn.
Các chuyên gia cho rằng để thành phố Hà Nội đạt được chỉ tiêu thì cần có những đánh giá chi tiết về hiện trạng hạ tầng giao thông.
Và tổ chức giao thông trên toàn mạng lưới, đảm bảo tính kết nối.
Song quan trọng nhất là phải đưa ra chủ trương hạn chế xe cá nhân thì mới mong đạt hiệu quả.
Chiều ngày 13 tháng 2, công ty cổ phần BOT Bắc Giang Lạng Sơn thông tin từ 0 giờ ngày 18 tháng 2 năm 2020.
Tuyến cao tốc Bắc Giang Lạng Sơn sẽ bắt đầu thu phí chính thức.
Sau hơn một tháng vận hành miễn phí.
Ông Vũ Minh Hoàng, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần BOT Bắc Giang Lạng Sơn cho biết.
Tuyến cao tốc này sẽ áp dụng hình thức thu phí kín.
Chủ phương tiện trả tiền theo quãng đường sử dụng, mức phí được áp dụng cho từng loại xe.
Cụ thể loại xe nhóm 1, xe dưới 12 ghế ngồi, xe tải có tải trọng dưới 2 tấn.
Các loại xe buýt vận tải khách công cộng có mức phí thấp nhất 2.100 đồng một km.
Mức phí cao nhất áp dụng cho loại xe nhóm 5, xe tải có tải trọng từ 18 tấn trở lên.
Xe chở hàng bằng container 40 feet là 8.100 đồng một km.
Dự án BOT Bắc Giang Chi Lăng Lạng Sơn dài gần 170 km, tổng mức đầu tư hơn 12.000 tỷ đồng.
Trong đó, hợp phần tăng cường mặt đường quốc lộ 1 đoạn km 1+800.
Km 106 500 dài 105 km đã hoàn thành, thu phí từ tháng 6 năm 2018.
Hợp phần cao tốc Bắc Giang Lạng Sơn dài 64 km.
Được thông xe kỹ thuật cuối tháng 9 năm 2019, bắt đầu thu phí từ 0 giờ ngày 18 tháng 2 năm 2020.
Và chiều qua, Bộ Giáo dục và Đào tạo phối hợp với Trường Đại học Nguyễn Tất Thành.
Tổ chức triển khai tuyển sinh năm 2020 hệ đại học và cao đẳng giáo dục mầm non chính quy.
Đây cũng là điểm cầu trực tiếp tại thành phố Hồ Chí Minh của Hội nghị giáo dục trực tuyến toàn quốc.
Tại điểm cầu thành phố Hồ Chí Minh đã có khoảng 170.
Đại biểu là các lãnh đạo đến từ các đơn vị chức năng của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Ban lãnh đạo các trường đại học cao đẳng và lãnh đạo các phòng giáo dục đào tạo 9 tỉnh thành.
Gồm Ninh Thuận, Bình Thuận, Bình Dương, Bình Phước, Tây Ninh, Đồng Nai, Bà Rịa Vũng Tàu và Thành phố Hồ Chí Minh.
Hội nghị có nhiều ý kiến xoay quanh công tác tuyển sinh trong năm 2019.
Trong đó xét tuyển đầu vào bằng học bạ ở các trường dân lập cần có sự sàng lọc kỹ lưỡng hơn nữa.
Để có chất lượng cao hơn, đặc biệt là đối với ngành y tế.
Hội nghị cũng bàn thảo làm thế nào để ngoài kiến thức thì các sinh viên còn được truyền đạt thành thạo.
Các kỹ năng, trải nghiệm thực tế, làm thế nào để đầu ra các em làm việc được ngay?
Bên cạnh đó, có ý kiến cho rằng nên tính 50% số chỉ tiêu thạc sĩ, tiến sĩ tại các trường.
Thay vì 50 người như hiện nay, bởi thực tế đã có nhiều trường mở nhiều ngành đào tạo với hàng chục nghìn sinh viên.
Nhiều ý kiến đề nghị Bộ Giáo dục và Đào tạo có kế hoạch chỉ tiêu và có lộ trình.
Đối với cao đẳng sư phạm mầm non nhằm có trình độ chuyên sâu lại vừa đảm bảo đủ giáo viên mầm non.
Thưa quý vị, năng động, sáng tạo, gương mẫu đi đầu trong các hoạt động, cùng ăn, cùng ở, cùng làm với bộ đội.
Đó chính là tác phong, phong cách của người chỉ huy trưởng đảo Nam S, Thượng tá Đào Văn Kha.
Vâng, đối với Thượng tá Kha thì việc học tập làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh đã tiếp thêm.
Động lực để chỉ huy đơn vị vững mạnh, quyết tâm bảo vệ vững chắc chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Các cháu phải nhìn có kinh nghiệm này, những cái lá rau sâu này này là đã bị sâu ăn.
Là vườn rau này đã có sâu. Thì bây giờ nhá, trên đảo mình tuyệt đối là không được sử dụng cái thuốc sâu.
Để phun sâu, bởi vì ta ăn vào nó rất là độc. Do vậy là khi làm cỏ, đúng không?
Thì các cháu phải kết hợp với bắt cái con sâu nó đi. Đấy, kể cả buổi tối soi đèn.
Các cháu vẫn phải bắt. Ban ngày có thể nó ở dưới đất nhưng mà ban đêm nó chui lên nó cắn ná.
Thì các cháu sẽ tiến hành là vạch ra, vạch ra như này nhá, vạch ra này, sau đó là các cháu là sẽ bắt cái sâu đi.
Trái ngược với giọng nói sang sảng, chỉ huy trưởng Đào Văn Kha lại là người có cách sống.
Cách nghĩ đặt tình cảm lên hàng đầu, luôn coi cán bộ chiến sĩ như người trong một nhà.
Mặc dù thực hiện nhiệm vụ ở trên đảo, chỉ huy theo phân cấp, cấp trên dạy cấp dưới.
Song việc trực tiếp cầm tay chỉ việc đã trở thành hình ảnh quen thuộc của Thượng tá Kha. Chú rất là nhanh nhẹn, rất là hiểu tâm lý bộ đội. Việc gì chú cũng lo cho bộ đội. Chở gạch đá thì hay là chở bi bè.
Trợ giúp rất là thân thiện. Nói cái gì cho bộ đội dễ hiểu và hướng dẫn cho bộ đội một cách dễ làm nhất.
Nhất. Tất cả mục đích là truyền tất cả mọi những cái kiến thức về kỹ năng, kể cả cuộc sống, kỹ năng về trình độ quân sự cho bộ đội cũng bằng mọi cái biện pháp để làm sao cho bộ đội là dễ tiếp thu, dễ hiểu. Học tập tấm gương phong cách của Chủ tịch Hồ Chí Minh, đối với Thượng tá Kha.
Phong cách lãnh đạo phải sâu sát, vì lãnh đạo sâu sát sẽ nâng cao được tính khách quan.
Minh bạch. Muốn tốt phải đi tận nơi, xem tận chỗ.
Nhiệm vụ ở trên đảo là rất nhiều, hết sức gian khổ. Thế nhưng để hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Thì đối với đội ngũ cán bộ.
Trước hết là phải gần gũi, quan tâm bộ đội và thực sự thương yêu bộ đội.
Đó chính là phương châm của Thượng tá Kha trong chỉ huy đơn vị.
Dù có vất vả, dù có gian khổ, thế nhưng mà mình cùng với bộ đội làm thì bộ đội rất là hưởng ứng tích cực.
Những cái việc làm đấy là mình phải thực hiện, kể cả khi huấn trong cái thời tiết nắng nóng huấn luyện.
Mà chiến sĩ huấn luyện ngoài, mình cũng phải trực tiếp ra thao trường để uốn nắn sửa tập cho bộ đội. Thì.
Cái biện pháp như vậy là có hiệu quả rất tốt trong cái việc tiếp thu kiến thức.
Cũng như là tổ chức luyện tập cho bộ đội.
Đây là một cái cá nhân.
Có rất nhiều những cái sáng kiến.
Trong cái phương pháp chỉ huy bộ đội.
Là một người rất là sâu sát, cụ thể, tỉ mỉ.
Cùng với bộ đội, cùng ăn, cùng ở, cùng làm.
Và là một cái tấm gương để cho cán bộ chiến sĩ trong đơn vị noi theo.
Ở ngoài đảo xa còn nhiều thiếu thốn.
Ngoài việc tăng gia sản xuất, cải thiện đời sống.
Người chỉ huy này luôn động viên, chỉ bảo bộ đội thực hành tiết kiệm.
Chế biến đến đâu, đủ ăn đến đấy, không để thừa thãi.
Đặc biệt, vào mùa khô thường kéo dài 4 đến 5 tháng.
Thiếu thốn về nước ngọt nên việc tiết kiệm từng giọt nước là rất quan trọng.
Chính vì việc thực hành tiết kiệm, không lãng phí và tận dụng một cách khoa học.
Cán bộ chiến sĩ vẫn có đủ rau xanh cải thiện bữa ăn.
Cây cối trên đảo được chăm sóc tươi tốt, góp phần tạo môi trường biển đảo xanh sạch đẹp.
Hiện nay là cây của đảo rất là xanh tốt.
Cũng nhờ cái sự chăm sóc, bảo rồi chăm sóc rồi nuôi dưỡng cây cối của bộ đội.
Nên là có một cái hàng cây như vậy đấy, nó thể hiện cụ thể trong cái hành động của người chỉ huy.
Nó thể hiện qua những cái kết quả hàng ngày và kết quả thực tế của đơn vị.
Có một cái môi trường cảnh quan.
Xanh, sạch, đẹp, đấy là cũng là tất cả đấy là công sức của bộ đội chứ không tự nhiên mà có đâu.
Phần lớn thời gian gắn bó với Trường Sa, khô cằn nắng cháy, biển trời mênh mông.
Đã tôi luyện ý chí quyết tâm, kiên cường của Thượng tá Kha cùng cán bộ chiến sĩ.
Khẳng định lời hứa vững chắc tay súng bảo vệ biển đảo quê hương.
Như lời Bác Hồ từng căn dặn.
Ngày xưa ta chỉ có đêm với rừng, ngày nay ta có ngày, có trời, có biển.
Bờ biển ta dài, tươi đẹp, ta phải biết giữ gìn lấy nó.